Kinh doanh xuất khẩu gạo. Tổng cục Hải quan đề nghị việc kiểm tra thực tế để xác định lượng hàng hóa thực xuất khẩu. Các đơn vị sử dụng các biện pháp nghiệp vụ không yêu cầu doanh nghiệp phải dỡ hàng ra khỏi container đối với hàng hóa đóng gói trong container. Giá xăng dầu đã xuống mức thấp kỷ lục trong nhiều năm trở lại đây.
Cùng với đó, ngành điện cũng đã giảm bình quân 10% giá điện từ tháng 4 đến hết tháng 6 năm 2023.
Nhằm hỗ trợ khắc phục khó khăn do tác động của dịch bệnh.
Điều đó sẽ hỗ trợ tích cực cho người tiêu dùng trong giai đoạn khó khăn do dịch COVID-19.
Tổng số tiền ước tính hỗ trợ giảm cho khách hàng sử dụng điện sinh hoạt là 2.900 tỷ đồng.
Đối với các cơ sở lưu trú du lịch.
Tổng số tiền ước tính hỗ trợ giảm là 1.800 tỷ đồng.
Trong khi nhóm khách hàng là sản xuất được giảm 10% tiền điện trong tất cả các khung giờ.
Cao điểm, thấp điểm và bình thường, với tổng số tiền được hỗ trợ khoảng 6.100 tỷ đồng.
Trong khi đó, ở kỳ điều hành giá vừa qua, giá xăng tiếp tục giảm lần thứ 7 liên tiếp trong năm 2020.
Với mức giảm tổng cộng của xăng RON 95 là 9.051 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 là 8.538 đồng một lít.
Hiện tại, giá bán lẻ xăng trong nước đang ở mức thấp nhất trong vòng 11 năm trở lại đây kể từ tháng 3 năm 2009.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua.
Sáng kiến đặt cây ATM gạo để giúp đỡ cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đã lan tỏa tinh thần tương thân tương ái trong những ngày cả nước cùng chung sức vượt qua dịch bệnh COVID-19.
Tại điểm phát gạo số 207 đường Giải phóng Hà Nội.
Ban tổ chức đã sử dụng hệ thống máy quét nhận dạng gương.

Có thể ghi nhận thông tin cá nhân với mong muốn những suất gạo sẽ được chia sẻ đến với nhiều người hơn.
Đang bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Chị Tuyết Mai ở quận Hoàng Mai, Hà Nội đến điểm phát gạo từ sớm.
Chồng chị làm công nhân, còn chị hàng ngày đi rửa bát thuê ở chợ.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh phải nghỉ việc.
Cuộc sống gia đình càng thêm túng bấn.
Chị Bảo nhận được túi gạo này giúp gia đình tiết kiệm thêm được ít đồng.
Để trang trải cho những ngày khác.
Tôi cảm ơn nhà Đảng và nhà nước với các.
Cô, các bác, các chú công an, các bác sĩ với cả các bạn thanh niên tình nguyện.
Mỗi người dân đến xếp hàng đều được hỗ trợ một túi gạo 3 kg.
Chương trình phát gạo miễn phí của trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Diễn ra trong khung giờ từ 9 đến 16 giờ hàng ngày.
Và kéo dài đến hết ngày 30 tháng 4.
Tôi là hoàn cảnh là hộ độc thân.
Tôi xin rất cảm ơn.
Đảng và Chính phủ và nhà nước đã chung tay làm những việc này.
Để cho mọi người dân cùng lo ấm.
Để giữ khoảng cách giữa những người dân đến nhận gạo.
Thì lực lượng chức năng đã yêu cầu người dân giữ khoảng cách 2 mét như thế này.
Có một điểm mới là trường đã sử dụng công nghệ camera.
Để nhận diện gương mặt cũng như là đọc tên, địa chỉ, số điện thoại nếu có của người dân.
Để tránh trường hợp người dân nhận gạo nhiều lần trong ngày hoặc là nhiều lần trong tuần.
Đây cũng là điểm mới.
Để chia sẻ được nhiều hơn.
Đối với những người dân gặp khó khăn trong cái thời điểm dịch bệnh Covid như hiện nay.
Chúng tôi cũng đã nhận được sự ủng hộ rất nhiệt tình.
Của Ủy ban nhân dân phường Đồng Tâm và Công an phường Đồng Tâm.
Thể hiện là các đồng chí đã tham gia từ rất sớm, từ 6 giờ 30.
Các lực lượng an ninh trật tự của công an phường, của quận.
Cũng đã tham gia hỗ trợ nhà trường.
Trong công tác hỗ trợ về cơ sở vật chất.
Liên quan đến các rào.
các lực lượng an ninh trạc tự của công an phường
Công an hỗ trợ.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Hướng dẫn người dân xếp hàng đúng đảm bảo giãn cách xã hội.
Qua đây cũng xin gửi lời trân trọng cảm ơn.
Các đơn vị phối hợp là Ủy ban nhân dân phường Đồng Tâm và công an phường Đồng Tâm.
Với tinh thần cán bộ chiến sĩ luôn xác định.
Là công an nhân dân chúng ta hết sức giúp đỡ.
Và tạo điều kiện nhân dân trong mọi tình huống.
Đối với cái dịch bệnh này thì tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Tuy rằng rất nhiều việc, rất mệt.
Nhưng mà anh em với cái tinh thần phấn khởi và tự tin.
Và vào giúp đỡ nhân dân.
Đặc biệt là trong quá trình thực hiện.
Rất nhiều cụ già, người tàn tật đến đây.
Lực lượng công an chúng tôi cũng đã hỗ trợ.
Để mà đảm bảo thuận tiện nhất.
Không để người dân phải chen lấn xô đẩy để lấy hàng hóa.
Với thông điệp, bạn khó khăn mời đến nhận mỗi tuần.
Bạn tạm ổn.
Xin nhường người khó hơn.
Chương trình là hành động thiết thực hỗ trợ những người nghèo.
Đây cũng là thông điệp về sự sẻ chia do ảnh hưởng của đại dịch.
Đang được lan tỏa mạnh mẽ và sâu rộng trên cả nước.
Để không một ai bị bỏ lại phía sau.
Trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Bên cạnh việc phát gạo cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân cũng đang tiếp nhận gạo.
Từ các mạnh thường quân đưa đến tận trường.
Để cùng chia sẻ với cộng đồng.
Trong thời điểm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những hoạt động như phát gạo, trao tặng hộp cơm, phát trứng mì tôm.
Hay là nước rửa tay, khẩu trang đang được lan tỏa.
Và nhắc nhở chúng ta biết trân trọng những gì đang có.
Và sống có trách nhiệm hơn với cộng đồng.
Thưa quý vị, triển khai gói an sinh xã hội trong thời điểm này.
Là rất cấp bách và chưa có tiền lệ.
Với số kinh phí lớn, đối tượng nhiều và đa dạng.
Nên quá trình triển khai chắc chắn sẽ có nhiều phức tạp.
Trước thực trạng này, các địa phương đã lên kịch bản giám sát.
Song song với quá trình triển khai lập hồ sơ người được hưởng nhận hỗ trợ.
Với hy vọng sẽ hạn chế tối đa những tiêu cực có thể nảy sinh.
Câu chuyện được phản ánh tại tỉnh Hà Tĩnh.
Nơi có 182.000 người sẽ được nhận hỗ trợ trong đợt này.
Bên cạnh công tác chủ động thống kê, Hà Tĩnh cũng đã có kế hoạch.
Xây dựng hệ thống giám sát từ cấp thôn đến cấp tỉnh.
Để tiến hành kiểm tra quá trình giả soát, lập hồ sơ và chi trả tiền.
Trong đó phát huy vai trò của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, thanh tra và Hội đồng Nhân dân tỉnh. Tôi thấy là Mặt trận Tổ quốc cần phải vào cuộc.

Từ thực tế địa phương này cho thấy, để giám sát tốt việc chi trả hỗ trợ.
Các cấp ủy phải vào cuộc cùng với chính quyền địa phương trong suốt quá trình này.
Đồng thời phải phát huy vai trò của nhân dân. Công khai rõ, người dân có quyền giám sát.

Đặc biệt lần này, Hà Tĩnh sẽ đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong việc giám sát.
Khi xã hội đang phải giãn cách để phòng chống dịch như hiện nay.
Người dân không nhất thiết đến các trụ sở ủy ban cũng có thể theo dõi, kiểm tra. Làm sao mà công khai mà người dân đến được với họ, nhưng mà cũng không phải là phải trực tiếp, là phải tập trung chỗ này chỗ khác. Vậy cái việc làm mà lúc nãy chúng ta.
Đó là chúng ta công khai trên truyền thanh là một hình thức công khai.
Công khai thứ hai là chúng ta dùng công nghệ thông tin.
Tôi ví dụ chúng ta dùng tất cả cái máy điện thoại thì có thể là chúng ta cho cái danh sách đó.
Lên trên đó và đề nghị từng cộng đồng, từng gia đình có thể tham gia.
Bên cạnh đó, Hà Tĩnh cũng yêu cầu lực lượng công an tham mưu đề xuất các chế tài xử lý nghiêm.
Các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm bằng một loạt các giải pháp chủ động.
Cùng với kinh nghiệm đã hỗ.
Người dân bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển cách đây vài năm.
Hà Tĩnh đặt mục tiêu những đồng tiền hỗ trợ quý báu sẽ đến đúng người, không chậm trễ.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Một cơ sở sản xuất khẩu trang y tế nằm trên đường Nguyễn Tri Phương.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bị công an phường Hòa Thuận Tây phát hiện bắt quả tang.
Về hành vi sản xuất trang thiết bị y tế.
Không có giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất theo quy định của pháp luật.
Khi lực lượng công an phường ập vào kiểm tra cơ sở may mặc tại đường Nguyễn Tri Phương.
Phát hiện nhiều nhân công đang sản xuất khẩu trang y tế với số lượng lớn.
Được biết cơ sở này do ông Đoàn Bá Thắng 34 tuổi quê ở Thanh Hóa làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện ông Thắng đang cho nhân viên gia công.
Sản xuất khẩu trang y tế tại ba tầng lầu, thế nhưng không xuất trình được bất cứ giấy tờ.
Có liên quan tới việc sản xuất kinh doanh khẩu trang, trang thiết bị y tế.
Thu giữ tại cơ sở hơn 3.000 khẩu trang thành phẩm và niêm phong nhiều dụng cụ máy móc dùng để sản xuất.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Hải Châu điều tra xử lý.
Thưa quý vị, theo phản ánh của nhiều hộ dân ở xã Ea Tul, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Với nhiều chiêu trò khác nhau, 10 năm qua, bà Herbel Aquin, chú cùng xã.
Đã huy động tài sản của nhiều hộ dân để đi vay hộ ngân hàng.
Với số tiền lớn, thế nhưng chỉ giao lại cho chủ tài sản một khoản tiền rất nhỏ.
Và đến nay, rất nhiều hộ dân đã rơi vào cảnh tiền mất tật mang và phải gánh những khoản nợ ngoài khả năng chi trả.
Thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Gần 10 năm nay, gia đình ông Y Pợt Nie phải căng mình trả khoản nợ trên trời rơi xuống.
Vì dính phải chiêu vay hộ ngân hàng.
Ông Ibrot cho biết, năm 2010, bà Herbel đến nhà ông để hỏi về nhu cầu vay vốn ngân hàng.
Và hứa hẹn sẽ đứng ra lo thủ tục.
Ông Yprut chỉ nhờ làm thủ tục vay vốn 50 triệu đồng.
Nhưng khi đến ngân hàng nhận tiền, hợp đồng vay vốn lên đến 200 triệu đồng.
Sau khi nhận 200 triệu đồng từ ngân hàng, bà Hơ Beo liền viết giấy vay 175 triệu đồng của ông Yprut.
Từ khi vay số tiền 200 triệu đồng của ngân hàng.
Gia đình ông Iprot phải còng lưng trả nợ.
nhiều bà herbel đã lừa là hơn ba bốn chục hộ nữa
Là hơn là 30-40 hộ đó. Ừ. Là mong cho bên chính quyền để giúp cho bà con trong buôn.
Để giải quyết cho bà béo, giải quyết cho bà con.
Trong số tiền vay của bà con để trả lại cho bà con.
Bức xúc trước việc làm của bà Herbel.
Với hy vọng chính quyền địa phương cùng với cơ quan chức năng sớm vào cuộc làm rõ vụ việc.
Mới đây, hơn 10 hộ dân.
Đã làm đơn tố cáo gửi lên Ủy ban Nhân dân huyện Cư Mờ Ga.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện thì cũng đã chỉ đạo theo cái hướng là.
Giao cho công an huyện tiến hành điều tra để làm rõ cái hành vi này.
Và kiên quyết xử lý nếu bà H'Béo này có hành vi lừa đảo nhân dân.
theo đúng quy định của pháp luật
Trong cái quá trình điều tra của công an.
Có cái kết luận trong cái việc điều tra xử lý cái vụ cái hành vi của bà H'Béo này.
Nếu có liên quan đến cán bộ.

Có cái hành vi như tiếp tay cho bà này.
Để có cái hành vi chiếm đoạt tài sản của nhân dân.
Thì về góc độ của Ủy ban huyện là cũng.
Bất kể người đó là ai.
Đều phải được xử lý một cách nghiêm minh.
Những người nông dân chân lấm tay bùn này.
Đều là nạn nhân của vụ việc trên.
Cùng rơi vào hoàn cảnh tiền mất tật mang.
Do quá tin vào lời hứa hẹn của bà Hơ Beo.
Không thể lấy lại số tiền đã cho bà Hơ Beo.
Vay, họ chỉ biết trông chờ vào chính quyền địa phương.
Và cơ quan chức năng sớm vào cuộc điều tra.
Đưa vụ việc ra ánh sáng để trả lại công bằng cho người dân.